Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Nội Bài, Cục Hải quan Hà Nội cho biết.
Từ tháng 7 2015, đơn vị này tăng cường thực hiện nhiều biện pháp kiểm tra, giám sát.
Để ngăn ngừa, phát hiện hành vi vi phạm pháp luật của nhân viên hàng không, nhất là hành vi buôn lậu.
Theo Chi cục Hải quan sân bay quốc tế Nội Bài, thời gian qua đã xảy ra một số trường hợp.
Nhân viên hàng không lợi dụng vị trí công tác để vận chuyển hàng hóa trái phép.
Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Nội Bài đã tăng cường phối hợp với các lực lượng.
Tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài, kịp thời phát hiện hành vi vi phạm của nhân viên hàng không.
Theo đó, Hải quan Nội Bài tăng cường thu thập thông tin, xây dựng kế hoạch.
Lên chuyên án ngăn chặn hành vi buôn lậu và tiếp tay vận chuyển hàng hóa qua đường hàng không.
Đẩy mạnh kiểm tra, giám sát nhân viên hàng không, hành lý của tổ lái, tiếp viên hàng không.
Và quá trình xếp dỡ, vận chuyển hàng hóa hành lý tại khu vực nhà ga T1 và nhà ga T2.
Các khu vực cách ly, ống lồng, sân đỗ tàu bay, khu vực xếp dỡ hàng hóa xuất khẩu, nhập khẩu.
Đặc biệt, tại khu vực nhà ga quốc tế T2 Nội Bài với hệ thống công nghệ thông tin hiện đại.
Là 186 camera giám sát, lực lượng chống buôn lậu của Hải quan Nội Bài sẽ áp dụng nhiều biện pháp.
Nghiệp vụ, chủ động phát hiện sai phạm của nhân viên hàng không, trường hợp phát hiện vi phạm.
Của nhân viên hàng không sẽ lập biên bản và xử lý theo quy định.